Thưa quý vị, từ đầu năm đến nay, tình hình bệnh dại trên người do chó mèo cắn trên cả nước diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Tỉnh Phú Thọ đang thực hiện nghiêm các công tác phòng chống bệnh dại, kịp thời phát hiện và xử lý dứt điểm, không để các ổ bệnh bùng phát.
Thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ là nơi vừa phát hiện số ổ dịch bệnh dại ở khu Tân Bình, phường Âu Cơ.
Sau khi chính quyền địa phương công bố, người dân khu phố rất lo lắng, được chính quyền địa phương và cán bộ thú y tuyên truyền về sự nguy hiểm và hướng dẫn các biện pháp phòng chống, các gia đình trong khu phố đã tiêm vaccine phòng bệnh dại cho đàn chó mèo. Địa bàn phường Âu Cơ là phường trung tâm, ở giữa trung tâm thị xã, và hiện tại là các hộ nuôi chó mèo trên địa bàn là tàn đố chó cảnh với mèo cảnh là rất nhiều, nên chúng tôi biết là cái trọng điểm này phải ngăn chặn ngay từ ban đầu và cho tuyên truyền trên hệ thống đài truyền thanh toàn bộ cho các trưởng khu và đoàn thể mở, và hai nữa là cho loa kéo di động ở các ngõ khu dân cư để nhân dân nắm biết tình hình.
Trên địa bàn toàn tỉnh Phú Thọ, hệ thống thú y các cấp tăng cường điều tra, thống kê đàn chó mèo để cung ứng vật tư, tổ chức tiêm vaccine dại theo hình thức cuốn chiếu, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định pháp luật trong việc nuôi, quản lý chó mèo để xảy ra hậu quả nghiêm trọng theo quy định của pháp luật. Chúng tôi tiếp tục triển khai rà soát.